Thưa quý vị, cận Tết Nguyên đán thì nhu cầu đổi tiền mới, tiền lẻ của người dân lại tăng lên đột biến.
Và nắm được điều này thì một số trang mạng cung cấp dịch vụ đổi tiền đã hoạt động rầm rộ và công khai.
Tuy nhiên thì với những giao dịch dễ dàng qua mạng thì việc đổi tiền lẻ hiện đang tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Là người làm kinh doanh các dịch vụ đồ uống vào những dịp cận Tết như thế này.
Chị Nguyễn Thị Quỳnh Mai lại mong muốn được sử dụng những đồng tiền lẻ mới qua dịch vụ đổi tiền trên mạng.
Để mừng tuổi con cháu và những người thân của mình. Đổi tiền mới này nó cũng nhiều người có nhu cầu. Mình thấy là có đôi khi cái phí nó hơi là cao.
Có thể đổi 3 triệu thì chỉ nhận được về 2 triệu 6 tiền mới thôi. Thế và có những khi còn bị rủi ro là còn dính tiền giả. Mình cũng khá là băn khoăn trong cái vấn đề này, đôi khi là mình cũng không nhất thiết là phải cần cái đồng tiền mới của ngân hàng nguyên series đâu, mà mình có thể dùng cái tiền mà nó cũng tương đối mới là được rồi. Chỉ cần gõ từ khóa đổi tiền lẻ trên các công cụ tìm kiếm, hàng chục website cung cấp dịch vụ này sẽ hiện ra.
Cũng giống như chị Mai, qua trao đổi với phóng viên.
Chị Trần Thị Thùy Linh đã có chia sẻ cụ thể về vấn đề đổi tiền mới, tiền lẻ trong dịp Tết.
Tìm hiểu trên mạng, cụ thể các kênh mạng xã hội để đổi chút tiền lẻ để gia đình dùng.
Nên là tôi nghĩ là.
Số lượng người muốn đổi tiền lẻ quá là nhiều ấy ạ.
Cho nên là cũng.
Nhân cơ hội này là nhiều người.
Họ trà trộn vào trong.
Và trong những cái sấp tiền lẻ mới.
Có lẫn những đồng tiền giả.
Vì là ngày Tết ngày nhất cũng bận rộn.
Và nhiều công việc ấy.
Số lượng cũng là không nhiều.
Cho nên là tôi cũng bỏ qua.
Vâng, trên thực tế thì việc đổi tiền lẻ.
Và tiền mới qua mạng.
Tiềm ẩn nguy cơ lừa đảo rất cao.
Bởi nhiều trang web đổi tiền không có địa chỉ rõ ràng.
Và thường yêu cầu khách hàng là phải chuyển khoản trước.
Nên không ít người đã bị mất tiền.
Khi chưa nhận được tiền mới và tiền lẻ.
Đa phần thường bị rút ruột hoặc là cháo tiền giả.
Trong tiểu mục cảnh giác ngày hôm nay.
Phóng viên Nguyễn Hương đã có cuộc trao đổi.
Với ông Cao Sĩ Kiêm.
Nguyên thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Để hiểu rõ hơn về câu chuyện này.
Trước nhu cầu đổi tiền lẻ, tiền mới.
Dịp cuối năm của người dân tăng cao.
Một số người đã kinh doanh dịch vụ đổi tiền.
Hưởng phần trăm chênh lệch quá cao.
Thậm chí có một số đối tượng còn đi lừa đảo.
Dựa vào chiêu thức đổi tiền dịp Tết.
Vậy ông có suy nghĩ gì về thực trạng này?
Có người thì người ta đã lợi dụng.
Cái này ta buôn tiền.
Tại an ninh chênh lệch.
Đây là một cái hiện tượng nó rất không hay.
Và nó tạo nên một cái không lành mạnh.
Trong cái xã hội.
Và nó tạo nên cái phân phối lại.
Cái thu.
Nhập nó cũng không hợp lý.
Cho nên là.
Ngân hàng nhà nước cũng như các cơ quan.
Chức năng ấy là đang có.
Cái tuyên truyền giải thích.
Hạn chế quản lý.
Để cho cái này nó giảm bớt đi.
Và cái chỗ nào.
Thật cần thiết thì mới đáp ứng.
Để tránh những cái tiêu cực.
Cho cái việc mà có thể.
Khan hiếm tiền.
Là cái lợi dụng để nó buôn đi buôn lại.
Cái thứ hai.
Là những người mà thu nhập.
Thấp với những người mà.
Mà cần cái này là số lượng.
Rất đông. Cho nên là nếu mà.
Nó bị trao đi đổi lại.
Mà ăn chênh lệch qua một cái tầng lớp.
Trung gian thì nó.
Nó tạo nên một cái thu nhập.
Không hợp lý và nó tạo nên.
Một cái sự không công bằng trong xã hội.
Cho nên cái tư tưởng.
Chung là phải quản lý chặt chẽ cái này.
Thưa ông, những hành vi.
Đổi tiền để hưởng chênh lệch.
Thu phí đổi quá cao trong khi.
Có phải tiền thật hay không đều là.
Vi phạm quy định trong pháp luật của lĩnh vực.
Ngân hàng. Ông nhìn nhận vấn đề này.
Ra sao? Chứ cái việc mà.
Nó một là đổi tiền.
Anh Trần Lệch. Hai là.
Tuồn tiền giả vào. Đây là.
Một hình thức phạm pháp mà đã.
Phạm pháp rồi phải quản lý rất chặt.
Bác phải xử lý rất nghiêm.
Và muốn xử lý và quản lý được.
Cái này thì trước hết là người dân.
Phải được giác ngộ.
Phải được nhận thức những cái việc.
Cần làm, có những việc không được làm.
Cái thứ hai là các cơ quan.
Quản lý các cơ quan chức năng ấy.
Phải có cái kiểm tra kiểm soát.
Thường xuyên để mà.
Ngăn chặn những cái hiện tượng có thể.
Lợi dụng để xử lý ngay những cái.
Hiện tượng mà nó làm cho không.
Lành mạnh trong những cái hoạt động này.
Hoặc là xử lý những hiện tượng vi phạm.
Pháp luật. Ông có khuyến cáo gì với
Người dân về việc đổi tiền lẻ trong.
Dịp Tết để tránh những rủi ro có thể.
Xảy ra như sập bẫy tiền.
Giả, lừa đảo hay không?
Hiện nay và đặc biệt.
Mấy năm gần đây thì ngân hàng nhà nước.
Cũng đã có cái cho phép.
Hoặc là có thực hiện cái.
Mừng tuổi qua cái tài khoản.
Là qua.
Cái online, qua thanh toán qua.
Qua không dùng tiền mặt.
Cho nên nó cũng tránh được.
Những cái mà lợi dụng.
Mà nó tránh được cái tung tiền giả ra.
xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi